các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết hợp với gió Tây Nam đang bị hút bởi cơn bão Chapa thì những đốm mây đối lưu đã bắt đầu hình thành ở khu vực vùng Vịnh Thái Lan. Trong khoảng từ giờ cho đến lúc 14 giờ thì những đốm mây này sẽ phát triển mạnh trở thành khối mây gây mưa diện rộng cho cả Tây Nguyên cũng như Nam Bộ với lượng mưa là từ 10 đến 30 mm. Riêng vùng tâm mưa sẽ là các tỉnh thành ở
Tây Nguyên và phía Đông Nam Bộ với lượng là từ 30 đến 60 mm. Từ sau 16 giờ trở đi thì mưa sẽ lan sang cả các tỉnh thành ven biển Nam Trung Bộ, Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Trái ngược hoàn toàn với các tỉnh thành ở phía Nam thì dự báo là trong những ngày tới.
Các tỉnh ở khu vực Bắc Bộ và cả Bắc Trung Bộ thì lại nằm trong trường gió Đông Bắc khô thổi từ biên giới phía Bắc xuống.
Vì thế hôm nay cũng như 2 ngày đầu tuần tới thì thời tiết ở cả hai khu vực này chủ đạo vẫn là mây ít, nắng sớm, cường độ nắng tăng dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở cả hai khu vực sẽ duy trì ở mức là 31.
Trong 2 ngày tiếp sau thì trường gió đông bắc sẽ thổi xuống mạnh mẽ hơn, nắng vì thế cũng nhiều và mạnh hơn.
Nhiệt độ tăng lên mức là 33 ba mươi năm độ. Cùng với đó là độ ẩm không khí giảm xuống dưới 67%, trời chuyển về trạng thái hanh khô.
Trên biển, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng xoáy thấp ở khu vực biển miền Trung.
Ngày hôm nay và ngày mai, khu vực giữa và Nam Biển Đông, trong đó có vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Một dọc các tỉnh thành miền Trung từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh.
Trong đó vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận sẽ có gió mạnh tới cấp 4, cấp 5, giật tới cấp 6. Còn đối với vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau ra đến Nam Biển Đông.
Trong đó có vùng biển của huyện đảo Trường Sa sẽ có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 tới cấp 8, đi kèm với những con sóng cao từ 1,50 m đến 2,50 m gây biển động.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.